Nằm trong kế hoạch đổi mới khung chương trình trên sóng truyền hình Việt Nam.
Ban Thời sự Đài Truyền hình Việt Nam ra mắt loạt chương trình với chủ đề Hôm nay.
Đây sẽ là những chương trình theo sát dòng chảy tin tức và sự kiện.
Có chung nhận diện, góp phần nâng cao chất lượng và tạo nên diện mạo hiện đại hơn.
Cho các chương trình thời sự trên sóng truyền hình.
Chuỗi chương trình bao gồm 5 phút hôm nay, Việt Nam hôm nay, Thế giới hôm nay.
Vấn đề hôm nay được sắp xếp phát sóng vào các khung giờ lần lượt là.
12h15, 17h30, 22h, 22h15 hàng ngày trên VTV1.
Cùng có chung từ hôm nay trong tên gọi, các chương trình này đặt tiêu chí hàng đầu.
Là bám sát những sự kiện diễn ra trong ngày, cung cấp thông tin cập nhật.
Phân tích chuyên sâu, đa chiều, giúp khán giả có cái nhìn toàn cảnh.
Về những gì diễn ra hôm nay ở Việt Nam và thế giới.
Với đặc thù của mỗi chương trình và giờ phát sóng trải dài từ trưa, chiều, tối.
Loạt chương trình này sẽ là những điểm hẹn không thể bỏ qua.
Với những khán giả mong muốn tìm kiếm thông tin chính thống, đáng tin cậy.
Có giá trị trong ngày và hiểu sâu hơn về bức tranh thời sự trong nước và quốc tế.